Tại Hà Nội, cộng đồng doanh nghiệp ra mắt Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ Doanh nghiệp và Doanh nhân.
Chương trình hưởng ứng cuộc vận động doanh nghiệp doanh nhân đóng góp ý kiến hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển kinh tế.
Do Ban Kinh tế Trung ương phát động vào đầu tháng 9 vừa qua.
Từ thực tế hơn 80% doanh nghiệp phá sản do thiếu vốn, thiếu chính sách hỗ trợ, thiếu năng lực quản trị, v.v.
Trung tâm dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp ra đời sẽ đồng hành cùng doanh nhân tạo lập doanh nghiệp phát triển bền vững.
Bằng các giải pháp như hỗ trợ xây dựng chiến lược kinh doanh, tìm kiếm khách hàng, tiết kiệm chi phí.
Xây dựng chuỗi cung cấp các sản phẩm dịch vụ uy tín, hỗ trợ một doanh nghiệp từ lúc hình thành cho đến khi phát triển bền vững.
Dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp đang quy tụ hơn 100.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ có mặt tại 63 tỉnh thành trên cả nước.
Và sẽ kết nối thương mại quốc tế trong tương lai.